Vào tối ngày 17 tháng 7, cơ sở cai nghiện ma túy Bố Lá có hai viên chức có triệu chứng sốt nhẹ, nhức đầu qua test nhanh.
Hai viên chức này có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, cơ sở đã thực hiện test nhanh ngẫu nhiên cho viên chức người lao động trong đơn vị.
Và cho kết quả có 21 trên 34 viên chức người lao động dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau khi nắm được tình hình, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố đã chỉ đạo các đơn vị phối hợp.
Với Trung tâm Y tế huyện Phú Giáo, Phòng khám Đa khoa Sài Gòn Tân Bình, Phòng khám Bầu Bàng.
Phun xịt khử khuẩn toàn bộ đơn vị và khẩn trương tổ chức xét nghiệm với toàn bộ viên chức, người lao động.
Và học viên tại đơn vị này.
Tính đến chiều hôm qua ngày 20 tháng 7, các đơn vị lực lượng chức năng đã tiến hành xét nghiệm cho 689 người.
Và cho kết quả 506 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 56 trên 82 trường hợp là viên chức người lao động và 450 trên 607 trường hợp là học viên.
Ngay sau đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố đã làm việc với ngành y tế tỉnh Bình Dương để hỗ trợ.
Tuy nhiên, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương không đủ nhân lực để hỗ trợ nên đã đề nghị.
Các ngành chức năng thành phố tổ chức xét nghiệm khẳng định PCR.
Ngành y tế tỉnh Bình Dương cũng đã đề nghị Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Chỉ đạo cơ sở cai nghiện ma túy Bố Lá bố trí và phân loại các khu vực cách ly, điều trị.
Đồng thời đề xuất Tp hcm hỗ trợ lực lượng y bác sĩ để điều trị tại chỗ cho số trường hợp nghi nhiễm.
Trường hợp học viên chuyển nặng, ngành y tế Bình Dương đã đề nghị Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Hỗ trợ chuyển đối tượng nặng sang điều trị tại bệnh viện đa khoa hoặc bệnh viện điều trị COVID-19 của tỉnh.
Đồng thời bố trí cán bộ quản lý đối tượng điều trị tại đây.